Hôm nay 21 tháng 7, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Quốc phòng cùng đoàn công tác của Bộ Quốc phòng đã có buổi làm việc với Thường trực Tỉnh ủy Quảng Trị.
Phát biểu tại buổi làm việc, Đại tướng Ngô Xuân Lịch biểu dương Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Trị.
Đã nỗ lực phấn đấu, từng bước vượt qua khó khăn, đạt được những thành quả khá toàn diện về phát triển kinh tế.
Xã hội, giữ vững quốc phòng an ninh và thực hiện tốt công tác đền ơn đáp nghĩa.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch mong muốn trong thời gian tới, tỉnh Quảng Trị tiếp tục phát huy truyền thống đoàn kết.
Nỗ lực phấn đấu, quyết tâm thực hiện thành công các mục tiêu mà Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 16.
Và nghị quyết Đại hội 12 của Đảng đề ra.
Bên cạnh tập trung phát triển kinh tế, phải coi trọng và củng cố vững chắc quốc phòng an ninh.
Bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội và thực hiện có hiệu quả chính sách an sinh xã hội.
Chăm sóc sức khỏe nhân dân, xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị ngày càng trong sạch vững mạnh.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch cùng đoàn công tác đã đến dâng hương, dâng hoa tại đài tưởng niệm thành cổ Quảng Trị.
Nhà hành lễ, thả hoa bờ nam sông Thạch Hãn, nghĩa trang liệt sĩ quốc gia đường 9.
Và nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Trường Sơn tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng chiến đấu.
Và hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất Tổ quốc.